Theo Chi cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai, tính từ đầu vụ quả vải năm 2020 đến nay đã có 6.466 tấn được xuất qua cửa khẩu Lào Cai, tăng 37% so với cùng kỳ, kim ngạch đạt trên 3,6 triệu đô la Mỹ, tăng 39% so với thời điểm năm 2019.
Để hoạt động xuất nhập khẩu tại cửa khẩu Lào Cai diễn ra thuận tiện, Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai bảo đảm tốt các điều kiện về cơ sở vật chất, phục vụ công tác quản lý của lực lượng liên ngành, thực hiện tốt công tác bảo đảm vệ sinh môi trường tại cửa khẩu, tăng cường hoạt động kiểm tra giám sát phương án điều tiết phương tiện chở hàng hóa, công tác phòng chống dịch bệnh COVID.
Xuất khẩu vải về thủ tục hành chính thì rất là thuận lợi.
Cơ quan hải quan cũng như cơ quan kiểm dịch và các cơ quan ban ngành ở trên cửa khẩu Kim Thành này rất là tạo điều kiện cho vải được xuất khẩu nhanh chóng, kịp thời để sang bên Trung Quốc còn bán kịp ở bên đấy.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch thì là cái việc thông quan hàng hóa thì lái xe thì vẫn phải thực hiện nghiêm cái công tác phòng chống dịch là trung chuyển lái xe giữa hai nước.
Do đó thì là cái.
Thời gian thông quan hàng hóa thì có bị ảnh hưởng chậm đi đôi chút so với bình thường.
Tuy nhiên thì Chi cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai đã chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng liên ngành để tạo điều kiện thuận lợi giúp cho quá trình thông quan được nhanh nhất có thể.
Ngoài mặt hàng quả vải tăng mạnh, các mặt hàng nông sản khác của Việt Nam xuất qua Trung Quốc qua cửa khẩu Lào Cai cũng duy trì được mức tăng trưởng khá.
Tổng kim ngạch xuất khẩu từ đầu năm 2020 đến hết ngày 26 tháng 5 đạt trên 478 triệu đô la. Hàng ngày có khoảng gần 400 xe hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu đường bộ quốc tế số 2 Kim Thành, Lào Cai và hơn một nửa là xe xuất khẩu, chủ yếu là các mặt hàng nông sản của Việt Nam xuất sang Trung Quốc.